Kính chào quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã cho mở lại các hàng quán ăn tại chỗ.
Nhiều chủ nhà hàng và chuyên gia cho rằng không nên thí điểm ở hai địa phương.
Vì sẽ tăng nguy cơ lây nhiễm từ các quận huyện sang quận 7 và thành phố Thủ Đức.
Ông Hát, chủ một chuỗi nhà hàng lớn ở tp hcm cho biết.
Doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn vì quy định không được bán đồ uống có cồn.
Theo ông, việc cho nhà hàng quán ăn ở quận 7 và thành phố Thủ Đức thí điểm bán là chưa hợp lý.
Tại sao các quận huyện khác không được thí điểm mà lại thí điểm ở quận 7 và thành phố Thủ Đức?
Trong khi Gò Vấp, Tân Bình, quận 1 đều là vùng xanh.
Ông thắc mắc.
Chủ chuỗi nhà hàng này cho rằng quy định này cũng bất công cho các doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh không nằm trong hai địa phương được thí điểm.
Vì khi mở cửa trở lại, họ cũng phải chịu các chi phí vận hành rất lớn.
Đặc biệt là chi phí mặt bằng.
Còn nếu tiếp tục đóng cửa hay chỉ bán mang về thì thu không đủ bù chi.
Thực tế hiện nay, sau khi thành phố cho phép hàng quán mở bán tại chỗ.
Nhiều nhà hàng quán ăn vẫn chưa mở bán tại chỗ.
Hoặc mở cửa cầm chừng lo mất khách vì quy định cấm bán đồ uống có cồn.
Lo khách đổi xô đến quận 7 và thành phố Thủ Đức.
Ông Hát cho biết, hiện tp hcm đã bỏ các rào chắn trên đường.
Do đó người dân từ các quận sẽ đổi xô đến hai địa phương cho phép để.
làm tăng nguy cơ
Làm tăng nguy cơ lây nhiễm hơn cho các vùng này.
Lúc này, việc phòng chống dịch sẽ không thể dựa trên địa giới hành chính, khoanh vùng.
Trong khi đó, chủ chuỗi nhà hàng này cho biết.
Người lao động đã quay lại thành phố và sẵn sàng làm việc.
Nhưng vẫn phải chờ vì quán chưa thể mở lại.
Ông lo ngại hiện nhà hàng mới chỉ mở lại đón khách ở chi nhánh quận 7.
Còn các quận khác đang cân nhắc bởi chủ trương không bán bia rượu.
Nhưng khách hàng mang đến, đơn vị cũng sẽ bị phạt.
Tương tự, anh Thanh Tú, quản lý nhà hàng Golden ở quận 1 cho biết.
Đơn vị đã mở đón khách từ ngày 28 tháng 10.
Anh cho hay, nhà hàng có 16 phòng riêng, sảnh, sân thượng chỗ ngồi riêng biệt.
Đảm bảo giãn cách giữa các nhóm khách an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Anh Tú cho biết thêm, dù rất vui mừng khi được mở bán tại chỗ trở lại.
Sau gần 5 tháng tạm đóng cửa.
Tuy nhiên, việc không được phép kinh doanh đồ uống có cồn.
Khiến nhà hàng gặp không ít khó khăn.
Nhiều khách hàng không hài lòng khi không được sử dụng rượu bia.
Một số khác nhận được thông tin nhà hàng không phục vụ rượu bia cũng lắc đầu quay xe.
Anh nói, do đó đại diện nhà hàng này cũng mong muốn thành phố cho phép.
Các nhà hàng quán ăn được sớm bán lại rượu bia để giúp doanh nghiệp sớm phục hồi sau dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng.
Việc thí điểm bán đồ uống có cồn tại hai địa bàn này có hai vấn đề.
Thứ nhất, bản thân người dân tại quận 7, thành phố Thủ Đức vốn đã có nhu cầu nhậu.
Nếu thêm người từ nơi khác rồi đến sẽ có nguy cơ làm tăng mật độ các hàng quán, tăng nguy cơ tụ tập.
Thứ hai, việc tăng tiếp xúc của người dân giữa các vùng nguy cơ sẽ làm sự lây lan nếu có phức tạp hơn.
Cụ thể, nếu người ở vùng cấp độ 3 quận Bình Tân tới vùng cấp độ 1 để ăn uống.
Thì sẽ làm tăng nguy cơ cho nơi cấp độ 1. Càng trộn lẫn các khu vực nguy cơ thì khả năng lây lan càng nhiều.
Về nguyên tắc, khi đã chấp nhận phân tầng nguy cơ thì các biện pháp cũng phải phân tầng.
Ông Dũng nói và cho.
Nếu tp hcm đã cấm hàng quán sử dụng đồ uống có cồn thì nên cấm toàn thành phố hoặc ngược lại.
Đã tiêm đủ vaccine thì cần mạnh dạn mở cửa.
Bà Nguyễn Thị Ngọc Trâm, trưởng phòng kinh tế tp Thủ Đức cho biết.
Hiện nay, thành phố Thủ Đức thí điểm dịch vụ ăn uống có bán, sử dụng đồ uống có cồn tại 9 phường bao gồm.
Thảo Điền, An Khánh, An Lợi Đông, Hiệp Phú, Tăng Nhân Phú A, Long Phước, Bình Thọ, Linh Diểu, Linh Tây.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Việc quy định hàng quán không được bán bia rượu chưa hợp lý.
Hàng quán, dịch vụ là một yếu tố rất quan trọng để phát triển kinh tế, tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động.
Chứ không chỉ sản xuất.
Khi tỷ lệ trích ngừa hai mũi vaccine cao, phải mở cửa tối đa cho các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh phục hồi.
Điều quan trọng khi đi ăn uống tại nhà hàng là giữ khoảng cách và không tiếp xúc với nhóm người ở bàn khác.
Ông nói, trong trường hợp cần tiếp xúc thì đeo khẩu trang sẽ tránh được nguy cơ lây nhiễm.
Ông cho rằng hàng quán, dịch vụ là một yếu tố rất quan trọng để phát triển kinh tế.
Tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động chứ không chỉ sản xuất.
Do đó, khi tỷ lệ trích ngừa hai mũi vaccine cao phải mở cửa tối đa cho các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh phục hồi.
Bác sĩ Khanh nhìn nhận, đợt mở cửa lần này của thành phố rất bình thường, thậm chí là chậm trễ.
Trong livestream Dân hỏi thành phố trả lời mới đây, với chủ đề Kiểm soát dịch và kinh doanh dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Những điều cần biết. Bà Phạm Khánh Phong Lan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm Tp Hcm cho biết.
Sẽ phối hợp cùng chính quyền các địa phương trên địa bàn kiểm tra cơ sở dịch vụ ăn uống.
về phòng chống dịch và an toàn thực phẩm.
Tại chương trình, bà Phạm Khánh Phong Lan lưu ý trong cao điểm giãn cách, dịch vụ ăn uống bị ngưng toàn bộ.
Sau đó cho mở cửa từ từ bằng việc cho bán mang về.
2 ngày gần đây khi được phục vụ tại chỗ, riêng quận 7 và thành phố Thủ Đức được bán rượu bia dưới dạng thí điểm.
Tôi hy vọng sau thời gian thí điểm, các hoạt động kinh tế sẽ được mở cửa thêm.
Chứ không phải trường hợp xấu là toàn thành phố đều cấm bán rượu bia tại chỗ.
Do các chỉ số về phòng chống dịch như số ca nhiễm, số tử vong tăng lên.
Khi chúng tôi tham mưu cấm rượu bia, một số ý kiến cho rằng rượu bia có thể diệt virus.
Điều này hoàn toàn không đúng.
Khi uống rượu bia, thực khách có xu hướng giao lưu tiếp xúc nhiều hơn, dễ lây nhiễm covid mười chín.
Đặc biệt khi uống nhiều sẽ không kiểm soát được hành vi.
Bà Phong Lan cho biết, đối với người dân khi ăn uống ngoài hàng quán.
Bà Phong Lan khuyến cáo nên đeo khẩu trang tối đa, chỉ tháo khẩu trang khi đang ăn uống.
Sau đó lại đeo vào để hạn chế nguy cơ lây nhiễm.
Ngoài ra, việc các quán ăn tại thành phố Thủ Đức và quận 7 thoải mái bán rượu bia là không đúng tinh thần chỉ đạo.
Vì hiện tại vẫn chưa thể mở cửa hoàn toàn.
Thật đáng tiếc nếu có người dân nào đó phải lặn lội xa xôi để đến quận 7, Thủ Đức để ăn nhậu.
Gặp gỡ bạn bè, giao lưu tình cảm, nhưng sau đó là bị khuyến mãi thêm con Covid.
Chúng ta đã chịu đựng trong nhiều tháng qua, bây giờ bà con nên cố gắng thêm để trước hết an toàn cho bản thân.
Và tránh quá tải cho ngành y tế, bà Phong Lan khuyến cáo.
Cũng theo bà Phong Lan.
Hiện Ban Quản lý An toàn thực phẩm đang khởi động lại hệ thống thanh tra an toàn thực phẩm.
Vì thời gian qua đã có tình trạng kinh doanh tự phát không được kiểm soát.
Để tránh tình trạng cơ sở phải tiếp đón nhiều đoàn thanh tra khi mới mở cửa trở lại.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các địa phương để kết hợp kiểm tra về phòng chống dịch covid mười chín dựa theo các tiêu chí đã đưa ra.
Ví dụ như về kế hoạch phòng chống dịch của chủ cơ sở, về sự công khai số lượng khách được phục vụ tối đa.
Việc tiêm vaccine cho nhân viên, bà Phong Lan lưu ý. Tiêm vaccine cho trẻ từ đủ 12 tuổi.
Thông tin mới nhất về tiêm vaccine cho trẻ em, Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hữu Hưng cho biết.
Xét tiêm cho trẻ từ đủ 12 tuổi, tức là đã qua ngày sinh nhật lần thứ 12, theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Tinh thần của tp hcm là tiêm cho toàn bộ trẻ em ở độ tuổi từ đủ mười hai tuổi đến dưới mười tám tuổi.
Trẻ đi học sẽ tiêm ở trường, trẻ không đi học sẽ tiêm tại địa phương.
Ngoài ra thì các trẻ đang điều trị tại các bệnh viện sẽ được tiêm ngay tại bệnh viện, kể cả trẻ em từ các tỉnh.
Trước câu hỏi của người dân về việc trẻ em bị.
Bệnh nền thì tiêm vaccine như thế nào? Ông Nguyễn Hữu Hưng cho hay, bệnh nền thường gặp với trẻ là béo phì hoặc cao huyết áp, ung thư.
Phụ huynh cứ đưa trẻ đến điểm tiêm bình thường, bác sĩ ở đó sẽ khám sàng lọc và có chỉ định cụ thể.
Trường hợp cần thiết sẽ cấp giấy chuyển viện để trẻ được tiêm tại bệnh viện để kịp thời xử lý nếu có sự cố.
Phó Giám đốc Sở Y tế trả lời.
Theo ông Nguyễn Hữu Hưng, hiện loại vaccine tiêm cho trẻ em độ tuổi trên là Pfizer với cùng liều lượng như người lớn và thường ít có phản ứng sau tiêm.
Tuy nhiên, ở lứa tuổi này, trẻ em còn nhỏ, ít quan tâm sức khỏe, nên phụ huynh phải lưu giữ trẻ lại tối thiểu 30 phút tại điểm tiêm, sau đó bình thường mới được về.
Trẻ phải được theo dõi trong 28 ngày, đặc biệt là 3 ngày đầu tiên.
Phụ huynh phải để mắt đến các cháu 24 trên 24 giờ, cần nhắc các cháu hạn chế vận động mạnh như là chạy nhảy, đá banh.
Trường hợp trẻ sốt cao, uống thuốc hạ sốt không đáp ứng cần phải chuyển đến cơ sở y tế gần nhất để xử lý kịp thời.
Ông Nguyễn Hữu Hưng lưu ý.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh khắp nơi đang trở nên ngày càng căng thẳng.
Các ổ dịch mới đang dần dần quay trở lại, xuất hiện ở khắp các địa phương.
Vậy nên chúng ta ngày càng phải cảnh giác ở những nơi đang kiểm soát được dịch và quay lại cuộc sống bình thường như thành phố Hồ Chí Minh để tránh xuất hiện thêm F0 trong cộng đồng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.